Thưa quý vị, cách đây hơn một năm thì người dân huyện Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình.
Đã phải trải qua một trận đại hồng thủy kinh hoàng nhất trong lịch sử.
Hàng trăm ngôi nhà bị sập đổ hoàn toàn, nhiều người dân trắng tay.
Vậy cuộc sống của người dân lúc này ra sao?
Phóng viên INTV đã quay trở lại xã An Thủy, rốn lũ của vùng Lệ Thủy.
Khi mà chỉ còn không nhiều ngày nữa là đến Tết Nguyên đán.
Đây là ngôi nhà mới của bà Nguyễn Thị Vân, được xây lại chỉ vài tháng.
Khi ngôi nhà cũ bị sụp đổ hoàn toàn trong trận đại hồng thủy vào tháng 10 năm 2000.
Thời điểm đó, bà không hề nghĩ rằng mình có đủ khả năng để có một chỗ ở như thế này.
hôm nay sau này là cũng do các công ty tây tơ các doanh nghiệp ủng hộ cho một ít

Toàn xã An Thủy có 13 căn nhà bị hư hỏng hoàn toàn sau trận lũ lịch sử.
Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn sau đó, với sự chung tay của các mạnh thường quân.
Sự hỗ trợ của nhà nước, của chính quyền các cấp và nỗ lực vượt khó của người dân.
Tất cả các ngôi nhà đã được xây dựng mới, kiên cố, vững chắc.
Nửa tháng trước Tết Nguyên Đán, người dân xã An Thủy tất bật gieo mạ vụ đông xuân trong điều kiện thuận lợi.
Cuộc sống của bà con là dần từng bước được hồi sinh, các cái hậu quả của thiên tai là từng bước được khắc phục.
Đời sống của bà con dần được đi vào là ổn định và có cái chiều hướng là phát triển khá lên.
Một mùa xuân mới đang đến rất gần.
Trải qua những khó khăn thiên tai chưa từng thấy, người dân xã An Thủy thấy ý nghĩa hơn bao giờ hết.
Những tháng ngày bình yên và những gì có được hôm nay.